Kỳ họp thứ 17 Hội đồng Nhân dân tp Hồ Chí Minh khóa 9 đã chính thức được khai mạc.
Đồng chí Nguyễn Thiện Nhân, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh đã tham dự và phát biểu.
Kỳ họp cuối năm này với nhiều nội dung quan trọng được tập trung thảo luận xem xét.
Hội đồng Nhân dân thành phố sẽ đánh giá kết quả thực hiện nhiệm vụ kinh tế, văn hóa xã hội năm 2019.
Đề ra phương hướng giải pháp năm hai nghìn hai mươi.
Phát biểu tại đây, đồng chí Nguyễn Thiện Nhân nhấn mạnh năm 2019.
Trong bối cảnh thế giới còn nhiều nền kinh tế lớn suy giảm.
Kinh tế thành phố tiếp tục duy trì tăng trưởng khá, giữ vai trò đầu tàu kinh tế của cả nước.
Trong 13 chỉ tiêu về kinh tế xã hội, Đại hội Đảng bộ thành phố lần thứ 10 đặt ra.
Dự báo đến cuối nhiệm kỳ, khả năng đạt và vượt 11 trên 13 chỉ tiêu.
Trong đó 4 chỉ tiêu vượt, 7 chỉ tiêu đạt, còn lại một chỉ tiêu không đạt.
Là giá trị sản phẩm nội địa bình quân đầu người 9.800 usd.
Một chỉ tiêu chưa đánh giá được là về năng lực quản lý bộ máy chính quyền.
Phấn đấu nằm trong top 5 địa phương dẫn đầu cả nước.
Năm 2020, Đảng bộ thành phố xác định chủ đề năm là đẩy mạnh hoạt động văn hóa.
Và xây dựng nếp sống văn minh đô thị, tập trung thực hiện hiệu quả nghị quyết 54 của Quốc hội.
Cũng như các chương trình, đề án đã đề ra.
Dự kiến kỳ họp Hội đồng Nhân dân tp Hcm sẽ diễn ra trong 3 ngày, từ ngày 7 đến ngày 9 tháng 12.